Hiện nay các tỉnh thành phố vẫn đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chủ tịch UBND tp Hcm quyết định giãn cách toàn thành phố thêm 14 ngày theo chỉ thị 15.
Riêng quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc, quận 12 cũng chuyển từ chỉ thị 16 xuống cùng thành phố.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, tại cuộc họp khẩn của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch thành phố Nguyễn Thành Phong quyết định toàn thành phố thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Riêng quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc của quận 12 thì giãn cách theo chỉ thị 16.
Thời gian thực hiện trong vòng 15 ngày kể từ giờ ngày 31 tháng 5.
Tuy nhiên, từ ngày 2 tháng 6 cho đến nay phát hiện nhiều chuỗi lây nhiễm chưa rõ nguồn lây.
Và đây là các ca phát hiện qua khám sàng lọc.
Đó là chuỗi Ehome 3, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, xưởng cơ khí ở Hóc Môn.
Các chuỗi lây nhiễm cộng đồng ghi nhận chủ yếu tại các khu nhà trọ.
Cụm dân cư vùng ven và khu vực đô thị hóa.
Các bệnh nhân là nhân viên y tế, nhân viên văn phòng.